Tháng 5 năm 2017, phố sách Hà Nội đặt trên tuyến phố 19 12 được kỳ vọng là không gian văn hóa hấp dẫn của thủ đô.
Cũng như một địa chỉ du lịch hấp dẫn đối với du khách khi tới Hà Nội.
Tuy nhiên, sau 8 tháng đến nay, các hoạt động tại phố sách ngày một thưa thớt.
Tình trạng vắng khách diễn ra cả ở những ngày cuối tuần, vốn được xem là những ngày nhộn nhịp nhất.
Theo các nhà xuất bản, nhà sách, việc kinh doanh tại các gian hàng ảm đạm.
Lượng khách thưa vắng, điều này đã dẫn đến doanh thu của hầu hết các gian hàng bị sụt giảm.
Mở cửa từ 8 giờ sáng nhưng đã sang đến quá buổi trưa.
Gian hàng sách này vẫn chưa có một độc giả nào ghé thăm. Những cái ngày đầu mới mở ấy thì rất là đông, chen chúc, cái tình trạng chen chúc diễn ra thường xuyên. Thế nhưng mà thời gian gần đây thì cái lượng khách giảm đi đáng.
May mắn hơn gian hàng kề bên, gian hàng này đã đón vị khách đầu tiên.
Theo chủ cửa hàng này, trong 3 tháng đầu.
Đi vào hoạt động, khách đông nên tình hình kinh doanh của các gian hàng khả quan.
Với doanh thu trung bình từ 120 đến 150 triệu một tháng.
Tuy nhiên, từ tháng thứ tư trở đi, doanh số đã giảm đến 2 phần 3.
Đã vậy, từ việc được miễn mọi chi phí, đến nay họ phải hạch toán thêm cả chi phí điện.
Nước, chăm sóc cây xanh, bảo vệ, giá thuê mặt bằng.
Lợi nhuận không còn lại là bao, chưa nói đến thua lỗ.
Mặc dù vậy, với các doanh nghiệp, điều họ cần là sự hỗ trợ về mặt chính sách.
Hơn là kinh phí để có thể tiếp.

Các đơn vị khi tham gia gian hàng thì chúng tôi muốn được cái sự hỗ trợ.
Hỗ trợ ở đây không phải về vấn đề tiền bạc, tiền bạc là một phần thôi.
Nhưng tôi nghĩ là cái hỗ trợ lớn hơn đấy là một cái định hướng chung.
Về cái hoạt động xuyên suốt, ví dụ như là một mùa hay một năm của phố sách.
Tức là có những cái hoạt động chung mà tất cả các đơn vị tham gia gian hàng đều.
Đều có những hoạt động bổ trợ vào đấy.
Ngay cả không gian đọc sách.
Cửa hàng cà phê sách cũng vắng vẻ đìu hiu.
Quản lý cửa hàng này cho hay, lượng khách nhiều tháng nay đã giảm mạnh.
So với 3 tháng đầu, trong khi nhu cầu của giới trẻ đến phố sách này.
Chủ yếu là chụp ảnh.
Doanh thu của bọn em thì nó cũng phải giảm đi khoảng tầm 8-90%.
Không phải là ấy.
Tại vì bây giờ một ngày doanh thu thì nó cũng chỉ được.
Mấy trăm nghìn đến hơn 1 triệu một ngày, ngày thường ấy.
Còn cuối tuần thì nó cũng chỉ được vài ba triệu.
Nói chung là.
Nếu mà để cái hoạt động như thế này thì.
Thực chất mà nói thì cửa hàng đang cũng bù lỗ nhiều.
Trong khi phố sách Hà Nội ảm đạm và đìu hiu.
Thì tại đường sách Nguyễn Văn Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng kết 2 năm hoạt động.
Ban điều hành đường sách Tp Hcm cho biết.
Trong năm 2017 đã có 2,4 triệu lượt người đến với đường sách này.
So với 1,5 triệu lượt năm 2000.
Đặc biệt, doanh thu đường sách Thành phố Hồ Chí Minh năm nay.
Tăng gần gấp đôi, đạt xấp xỉ 50 tỷ đồng.
Có điều này là nhờ đường sách Thành phố Hồ Chí Minh được điều hành.
Bởi một tổ chức là những người am hiểu về ngành xuất bản.
Phố sách còn được duy trì và phát triển những chương trình.
Hoạt động hấp dẫn, thiết thực, tạo không gian tương tác với độc giả.
Trong phần tin quốc tế, biểu tình tại Iran có thể chấm dứt trong vài ngày tới.
Tiếp tục tìm kiếm máy bay MH370 mất tích.
Thưa quý vị, Tổng thống Iran Hassan Rouhani ngày hôm nay nhận định.
Các cuộc biểu tình đã kéo sang ngày thứ Sáu tại nước này.
Có thể sẽ chấm dứt trong một vài ngày tới.
Tính đến nay, số người thiệt mạng trong các cuộc biểu tình đã lên tới trên 20 người.
Cảnh sát cũng bắt giữ hàng trăm người biểu tình quá khích.
Trong cuộc điện đàm ngày hôm nay với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ.
Recep Tayyip Erdogan, Tổng thống Rouhani.
Đã bày tỏ lời cảm ơn đối với sự ủng hộ của Thổ Nhĩ Kỳ.
Và hy vọng các cuộc biểu tình sẽ chấm dứt trong vài ngày tới.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu.
Đã lên tiếng cáo buộc Israel và Mỹ hậu thuẫn cho các cuộc biểu tình tại Iran.
Làn sóng biểu tình gây bạo loạn diễn ra ở một số tỉnh và thành phố của Iran.
Bùng phát từ Mashhad, thành phố lớn thứ hai của nước này.
Nhằm phản đối tình trạng thất nghiệp, lạm phát và tham nhũng kinh tế.
Từ ngày 28 tháng 12 năm 2000.
Cũng trong ngày hôm nay.
Hàng chục nghìn người đã tập trung tại nhiều thành phố trên khắp Iran.
Tham gia cuộc tuần hành nhằm thể hiện sự ủng hộ đối với chính phủ nước này.
Cuộc tìm kiếm chiếc máy bay mất tích MH370 của Malaysia.
Dự kiến sẽ tiếp tục vào cuối tháng này.
Tham gia tìm kiếm lần này là tàu Seabed Constructor của Na Uy.
Loại tàu chắc đặc dân sự hiện đại nhất thế giới hiện nay.
Tờ The Economist đánh giá nếu Seabed Contractor với những công nghệ hiện đại.
Không thể tìm thấy.
MH370 thì sẽ không có con tàu nào khác có thể làm được việc này.
Khi đó, công cuộc tìm kiếm chiếc máy bay xấu số của Malaysia.
Đành phải để lại cho tương lai khi công nghệ phát triển hơn.
Máy bay Boeing 777 thực hiện chuyến bay mang số hiệu MH370.
Trên hành trình từ Kuala Lumpur, Malaysia tới Bắc Kinh, Trung Quốc.
Với 239 người trên máy bay đã mất liên lạc với mặt đất vào ngày 8 tháng 3 năm 2000.
Một cuộc tìm kiếm quy mô lớn nhất trong lịch sử hàng không.
Do Australia dẫn đầu với sự tham gia của Trung Quốc và Malaysia đã được tiến hành.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa xác định được vị trí máy bay, không tìm thấy thi thể nạn nhân.
Cũng như không xác định được nguyên nhân chính xác gây ra thảm họa.
Cuộc tìm kiếm đã phải dừng lại từ tháng 1 năm 2000.
Bộ Tài chính Ấn Độ tuyên bố đồng tiền ảo Bitcoin hay bất kỳ đồng tiền ảo nào tương tự đều.
Không phải là tiền tệ hợp pháp ở nước này và các bên tham gia giao dịch liên quan đến những đồng tiền.
Này sẽ phải tự gánh chịu rủi ro. Bộ trưởng Tài chính Ấn Độ Arun Jaitley cho biết quan điểm nhất quán của.
Chính phủ Ấn Độ là các loại tiền tệ như Bitcoin không phải là đồng tiền hợp pháp và hiện một ủy.
Ban của Vụ Kinh tế thuộc Bộ Tài chính đang xem xét tất cả các khía cạnh của đồng tiền ảo và sẽ quyết.
Định những hành động phù hợp cụ thể. Hiện có tới 785 loại tiền ảo đang được giao dịch trên toàn cầu.
Trong đó, ở Ấn Độ có 11 loại, quyết định của chính phủ Ấn Độ.
Với nền kinh tế trị giá gần 2.300 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ 6 thế giới, sẽ là đòn giáng tiếp theo đánh vào giá trị của đồng.
Bitcoin sau khi nhiều nước không thừa nhận hoặc cảnh báo về nguy cơ rủi ro của đồng tiền ảo này.
Argentina đang phải đối mặt với những khoản nợ nước ngoài khổng lồ lên tới 300 tỷ đô la Mỹ. Trước.
Tình hình này, Tổng thống Argentina Mauricio Macri đã phải lên tiếng kêu gọi các chính quyền.
Địa phương và người dân thực hiện chính sách thắt lưng buộc bụng.
Thống kê cho thấy nợ nước ngoài của Argentina hiện đã lên tới 300 tỷ đô la, tăng hơn 30% so với.
Trước khi ông Macri nhậm chức hồi tháng 12 năm 2015 với mức tăng khoảng 100 triệu đô la một tháng.
Nguyên nhân của tình trạng này là do chính phủ chấp nhận tái cơ cấu nợ với các nhà đầu tư nước.
Ngoài, chính phủ Argentina đã phát hành hàng chục tỷ trái phiếu để có tiền thanh toán với các chủ.
Nợ, khiến nợ nước ngoài tăng vọt. Phe đối lập đã chỉ trích gay gắt việc làm này của chính phủ.
Tổng thống Macri. Argentina từng bị vỡ nợ năm 2001 khi vay nước ngoài tương đương 65% tổng sản phẩm quốc nội.
Bộ Y tế Thụy Điển vừa cho biết, chính phủ nước này đang đầu tư rất lớn cho lĩnh vực y tế điện tử.
Để trở thành quốc gia đi đầu trên thế giới trong lĩnh vực này vào năm 2030.
Để hoàn thành mục tiêu trở thành quốc gia hàng đầu trên thế giới về y tế điện tử.
Ủy ban Y tế và Phúc lợi Quốc gia sẽ phải tạo điều kiện tốt hơn cho nhân viên y tế để có thể chăm.
Sóc bệnh nhân một cách tốt nhất. Một trong những việc mà chính phủ Thụy Điển phải làm để thúc đẩy.
Lĩnh vực y tế điện tử là chuẩn hóa các thuật ngữ chuyên ngành y học nhằm tạo thuận lợi cho việc.
Trao đổi chuyên môn và chăm sóc tốt hơn cho bệnh nhân. Đây cũng là điều kiện cơ bản cho việc trao.
Đổi thông tin trên các hệ thống công nghệ. Dự kiến, Ủy ban Y tế Phúc lợi Quốc gia Thụy Điển sẽ.
Tiến hành nghiên cứu việc tăng cường an ninh cho các bệnh nhân và xây dựng một hệ thống hỗ trợ cho.
Các nhân viên y tế để giúp họ tiếp cận những thông tin thực tế, giảm bớt những thương tổn trong.
Quá trình làm việc cũng như phát triển phương pháp làm việc thực tế. Hướng tới mục tiêu trở.
Thành quốc gia đi đầu về trí tuệ nhân tạo, chính phủ Mỹ đã đưa ra rất nhiều kế hoạch đầy tham.
Vọng, một công viên công nghệ phát triển trí tuệ nhân tạo sẽ được xây dựng tại thủ đô Bắc Kinh của.
Trung Quốc trong vòng 5 năm tới, với vốn đầu tư ước tính 13,8 tỷ nhân dân tệ, tương đương khoảng 2,1 tỷ đô la Mỹ.
Công viên công nghệ phát triển trí tuệ nhân tạo này.
Sẽ đặt tại huyện Môn Đầu Câu, ngoại ô phía tây Bắc Kinh, có diện tích 54,87 ha. Công viên dự kiến.
Sẽ thu hút khoảng 400 công ty với doanh thu hàng năm ước tính vào khoảng 7,7 tỷ đô la.
Công viên công nghệ sẽ tập trung vào việc phát triển các lĩnh vực như dữ liệu lớn.
Tốc độ siêu cao, điện toán đám mây, nhận dạng sinh trắc học, cơ sở công nghệ hạ tầng của công viên.
Công nghệ là mạng di động thế hệ 5, siêu máy tính và các dịch vụ đám mây. Nhà phát triển công viên công nghệ.
Sẽ tìm kiếm hợp tác với các trường đại học, các viện nghiên cứu và công ty lớn của Trung Quốc và nước ngoài để.
Thiết lập các trung tâm nghiên cứu khác nhau, trong đó có một phòng thí nghiệm trí tuệ nhân tạo cấp quốc gia.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin kính chào và hẹn gặp lại